Mùa mưa đến sớm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân Cà Mau rửa mặn, cải tạo đất để thực hiện vụ lúa tôm.
Theo kế hoạch, vụ lúa tôm năm nay, toàn tỉnh sẽ gieo cấy gần 45.000 ha lúa trên đất nuôi tôm.
Tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Hiện nay bà con nông dân đang bắt tay vào thu hoạch.
Trúng mùa, trúng giá, niềm vui của người dân như được nhân đôi.
Rút kinh nghiệm từ nhiều năm trước, ngành chuyên môn của tỉnh Cà Mau khuyến cáo bà con nông dân nên chọn.
Những giống lúa thích ứng tốt với điều kiện đất nhiễm mặn và phèn như OM 2517, OM 5954, Cà Mau 2, ST 5 và ST 20.
Đây là những giống lúa ngắn ngày, cứng cây, thích nghi tốt với vùng đất nhiễm phèn, mặn.
Đẻ nhánh tốt, hạt gạo dài, kháng sâu dày tốt và cho năng suất cao.
Ngoài những tính năng trên, việc người dân chọn các giống ngắn ngày.
Còn nhằm chủ động ứng phó với thời tiết nắng hạn cuối năm.
Hiện nay là bà con rất phấn khởi về cái mô hình này, bởi vì nó đem lại cái năng suất là cao, với cái thứ hai nữa là cái gì cái bảo đảm sức khỏe cho cái người dân, người tiêu dùng, đặc biệt là cái người tiêu dùng được cái mà tốt. Thì hiện nay.
vì nó đem lại năng suất
Điều đáng phấn khởi là thương lái đã đến tận ruộng thu mua lúa tươi.
với giá từ 5.700 đến 6.200 đồng một kg.
Phòng Kinh tế thành phố Cà Mau đang thu thập thông tin.
Để làm thủ tục đề nghị công nhận chứng nhận chuẩn VietGAP cho sản phẩm lúa nơi đây.
Còn về cái thuận lợi khó khăn cái mần giống lúa này.
ST24 này nó có cái đặc tính là nở chậm, nở giai đoạn khoảng 28 ngày trở về sau.
Còn mần thời tiết thì năm nay nó cũng khá thuận lợi.
Mà thấy tới hiện tại lúa bữa nay nữa là 84 ngày rồi đó.
Thấy cũng hiệu quả.
Thì ước lượng là khoảng 35 dạ.
Việc xây dựng mô hình sản xuất đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Đã giúp nông dân biết cách quản lý đồng ruộng.
Tạo thói quen ghi chép nhật ký sản xuất an toàn.
Biết nên bón phân vào lúc nào và bón bao nhiêu cho phù hợp.
Bên cạnh đó, bà con cũng không vứt vỏ chai thuốc bảo vệ thực vật bừa bãi ngoài ruộng như trước đây.
Mà thu gom để vào đúng nơi quy định.
Góp phần bảo vệ môi trường sinh thái và giúp giảm chi phí.
Năng suất lúa được nâng cao, chất lượng hạt gạo cải thiện.
Thu nhập của người nông dân theo đó cũng tăng cao. Đã qua thì phòng kinh tế là hỗ trợ và giám sát về cái quy trình kỹ thuật của bà con.
Để xử lý về vấn đề dịch bệnh trên đồng ruộng.
Và tất cả các loại phân bón mà được danh mục của bộ cho phép.
Hướng tới là sẽ hoàn thiện cái chứng nhận VietGAP cho bà con.
Và đồng thời hỗ trợ cho bà con về cái tem và cái mã truy xuất nguồn gốc.
Để khi mà sản phẩm ra thị trường là nó đạt chuẩn.
Thời gian qua, mô hình sản xuất một vụ lúa trên đất nuôi tôm.
Được đánh giá là bền vững, đặc biệt là thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngành chức năng khuyến cáo nông dân không nên chạy theo con tôm.
Mà phải tuân thủ đúng hướng dẫn lịch thời vụ thả tôm và gieo cấy lúa.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận trước mắt từ con tôm mang lại.
Mà không ít nông dân thường thả nuôi nối tiếp nhiều vụ một năm.
Không tuân thủ theo khuyến cáo tháo sổ nước rửa mặn, phèn triệt để.
Từ đó dẫn đến hệ lụy là đất bị nhiễm mặn, không thể trồng lúa được.
Tôm nuôi thường xuyên bị dịch bệnh, dẫn đến tình trạng tôm chết kéo dài.